Bộ Y tế vừa có văn bản gửi Ban nhân dân các tỉnh thành đề nghị các địa phương, đặc biệt là vùng có dịch.
Cho phép tài xế, nhân viên vận chuyển oxy y tế được ra vào, đi qua những cung đường cấm 24 trên 24 giờ.
Các tài xế nhân viên vận chuyển oxy y tế phải bảo đảm đầy đủ biện pháp an toàn phòng chống dịch.
Bộ Y tế cũng đề nghị các địa phương điều chỉnh thời hạn yêu cầu kết quả đối với giấy xét nghiệm SARS-CoV-2 cho lái xe.
Nhân viên tham gia vận chuyển, lắp đặt trang thiết bị y tế và oxy y tế.
Tránh các quy định trồng chéo gây chậm trễ, đứt gãy nguồn cung ứng vật tư y tế.
đặc biệt là oxy y tế phục vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn, trưởng bộ phận thường trực đặc biệt của Bộ Y tế tại tp hcm.
Cũng vừa có thư ngỏ gửi tới các bệnh nhân COVID-19 F đã chiến thắng biến thể Delta.
Kêu gọi những người đã khỏi bệnh tham gia chống dịch.
Trưởng bộ phận thường trực đặc biệt của Bộ Y tế tại tp hcm chia sẻ.
Khi các F đã khỏi bệnh cảm thấy đủ điều kiện sức khỏe, đủ niềm tin và mong muốn chung tay góp sức.
Có thể đăng ký tham gia phòng chống dịch COVID-19 tại phòng tổ chức cán bộ, Sở Y tế tp hcm.
Số điện thoại 028 3930 9967 hoặc chín.
Bộ phận thường trực đặc biệt của Bộ sẽ tiến hành đánh giá mức độ đề kháng.
Mức độ kháng thể kháng virus SARS-CoV-2 bằng test nhanh.
Và sẽ bố trí điều kiện làm việc hợp lý nhất cho họ.
Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn cũng tin tưởng rằng sự có mặt của các F0 đã khỏi bệnh trong thời điểm này.
Sẽ đem lại nguồn năng lượng tích cực, cổ vũ cho lực lượng phòng chống dịch và đặc biệt là cho những bệnh nhân COVID-19.